Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn ra quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa tạm thời 4 địa phương.
Bao gồm xã Phước Mỹ, các phường Bùi Thị Xuân, Trần Quang Diệu, Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thời gian phong tỏa từ giờ ngày 30 tháng 8 trong vòng 48 giờ nhằm thực hiện các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch.
Theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Ủy ban nhân dân các phường xã có nhiệm vụ phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai phương án phong tỏa tạm thời trên địa bàn.
Đảm bảo khoanh vùng, khống chế, kiểm soát kịp thời dịch bệnh, hạn chế thấp nhất tình trạng lây lan cộng đồng.
Đồng thời thông báo cho người dân địa phương biết thời gian phong tỏa để chủ động triển khai việc tổ chức lao động sản xuất.
Và sinh hoạt cho phù hợp trong thời gian thực hiện phong tỏa.
ubnd tp quy nhơn có nhiệm vụ phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai phong tỏa để chủ động triển khai việc tổ chức lao động sản xuất